Nếu là tài sản bất động sản hoặc là tài sản thế chấp từ cổ phiếu.
Thì như vậy bản thân các công ty chứng khoán sẽ là cái nơi cung cấp thông tin và đưa ra định giá cho các tài sản đảm bảo đó.
Như vậy thì nhà đầu tư sẽ có một cái cơ sở chắc chắn để được đưa ra cái quyết định là liệu chúng ta có nên đầu tư vào trái phiếu đó hay không.
Còn đối với phía ngân hàng thì thông thường sẽ đứng về góc độ là bảo lãnh thanh toán hoặc là bảo lãnh phát hành.
Nếu trong trường hợp mà cái việc các tổ chức phát hành mà không phát hành thành công cái phần còn lại.
Thì như vậy thì các công ty chứng khoán hoặc là ngân hàng sẽ có nghĩa vụ là mua lại cái phần phát hành đó còn chưa được phát hành thành công.
Để nhằm mục đích là thực hiện cái việc mà bảo lãnh thành công trong tương lai.
Trước vụ hủy bỏ 9 đợt chào bán trái phiếu của Tân Hoàng Minh đầu tháng 12 năm 2021.
Công ty cổ phần tập đoàn VSEC Group đã bị Ủy ban Chứng khoán Nhà nước xử phạt 600 triệu đồng.
Do chào bán trái phiếu của công ty ra công chúng thông qua phương tiện thông tin đại chúng.
và cho các tổ chức phát hành thành công
Xác định nhưng không nộp hồ sơ đăng ký với Ủy ban Chứng khoán Nhà nước theo quy định.
Lý do được tập đoàn này đưa ra là do doanh nghiệp hiện chưa là công ty đại chúng.
Lần đầu tham gia hoạt động phát hành chứng khoán nên kinh nghiệm còn sơ khai.
Kiến thức về pháp luật chứng khoán còn hạn chế nên thiếu sót.
Đến vụ việc của tập đoàn Tân Hoàng Minh, điểm chung là các công ty này đều chưa phải là doanh nghiệp đại chúng.
Cho nên cái mức độ chuyên nghiệp của họ trong cái việc công bố thông tin cũng như là minh bạch hóa thông tin.
Và họ đôi khi có những cái công ty vì cái họ vẫn còn hoạt động ở bên, một là dạng mang tính chất tư nhân.
Hai là họ còn hoạt động trong cái ở bên cái nhánh mà chúng ta hay gọi là OTC.
Tức là chưa có được niêm yết.
Thì thường có một số các công ty là họ do tiết kiệm chi phí.
Hay là họ chưa có ý thức rõ cái sự quan trọng của các cái thông tin doanh nghiệp.
Và đặc biệt là cái sự kết nối giữa doanh nghiệp với cơ quan quản lý.
Cũng như là các cái nhà đầu tư hay là các cái cổ đông.
Dẫn đến là họ không có biết cách làm sao để họ công bố thông tin cho nó kịp lúc.
Hay là họ công bố thông tin một cách minh bạch, rõ ràng.
Và đáp ứng đúng cái yêu cầu của cơ quan quản lý.
Theo Hiệp hội Thị trường Trái phiếu Việt Nam VBMA năm 2000.
Một loạt các doanh nghiệp đang có kế hoạch phát hành trái phiếu.
Trong đó, đáng chú ý các trái phiếu nhiều không.
Cụ thể, công ty cổ phần tập đoàn đầu tư IPA đã thông qua.
Phát hành riêng lẻ tối đa 1.000 tỷ đồng trái phiếu không chuyển đổi.
Không kèm chứng quyền, không đảm bảo bằng tài sản.
Công ty cổ phần chứng khoán Thành Công đã phê duyệt phương án.
Phát hành 200 tỷ đồng trái phiếu không chuyển đổi, không kèm chứng quyền.
Có tài sản đảm bảo với kỳ hạn 1 năm.
Theo chuyên gia, với hình thức phát hành trái phiếu 2 hay 30.
Đều tiềm ẩn rất nhiều rủi ro.
Theo quy định của pháp luật thì doanh nghiệp có rất nhiều cái hình thức để phát hành trái phiếu.
Có những cái hình thức là phát hành trái phiếu có tài sản đảm bảo.
Có những hình thức là phát hành trái phiếu là không có tài sản đảm bảo.
Cho nên là mỗi một cái hình thức như vậy nó đều có những cái vấn đề đặt ra.
Và đều có những cái ưu điểm cũng như là các cái hạn chế khác nhau.
Cho nên là nhà đầu tư cần phải có cái sáng suốt.
Để mà quyết định lựa chọn là nên đầu tư vào các cái trái phiếu của cái nhà đầu tư nào.
Của cái doanh nghiệp nào để nó mang lại cái lợi ích cũng như là mang lại cái an toàn.
Về mặt tài chính, về đầu tư của nhà đầu tư.
Nếu mà nhà đầu tư mà không quan tâm đến những cái khía cạnh như vậy.
Thì có thể là nó sẽ bị tiềm ẩn rất nhiều những cái rủi ro.
Khi mà lúc mà đáo hạn hoặc là thậm chí là ngay trong quá trình trái phiếu.
Chưa đến lúc đáo hạn nhưng mà doanh nghiệp đã phá sản rồi.
Thì như vậy là cái việc mà cái khả năng mà thu hồi được vốn, chưa nói thu hồi được lãi, là rất khó khăn.
Trở lại vụ việc Tân Hoàng Minh, dư luận cũng đang băn khoăn làm thế nào.
Khi nhà đầu tư nhận lại tiền đã đầu tư vào trái phiếu Tân Hoàng Minh.
Trao đổi về vấn đề này, luật sư Trần Minh Hải cho biết.
Theo Nghị định 156/2020.
Trên NDCP quy định về xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Ủy ban chứng khoán vẫn có quyền xử lý trong trường hợp này.
Theo đó, Ủy ban chứng khoán có quyền áp dụng biện pháp khắc phục hậu quả.
Buộc thu hồi chứng khoán đã phát hành, hoàn trả tiền cho nhà đầu tư.
Trong Nghị định 156 về xử lý vi phạm hành chính ấy,
Thì có đưa ra nhiều biện pháp xử lý.
Thì trong đó có một cái biện pháp gọi là biện pháp là khắc phục hậu quả.
Theo đó, cơ quan xử lý vi phạm hành chính.
Như là Chủ tịch Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Có thẩm quyền là áp dụng cái biện pháp khắc phục hậu quả.
Là buộc thu hồi chứng khoán đã phát hành và bồi thường cho nhà đầu tư.
Thì đây là cái biện pháp áp dụng trong một số các trường hợp nhất định.
theo quy định tại nghị định một trăm năm mươi sáu
Chẳng hạn như là nhà đầu tư, công ty phát hành ấy.
Đưa ra những sử dụng cái vốn, cái tiền thu được từ việc phát hành.
Không đúng như phương án với cả nội dung công bố thông tin.
Hay là có những cái thay đổi những cái điều kiện, điều khoản.
Trong cái phát hành trái phiếu.
Thế thì những cái trường hợp đấy rơi vào trường hợp đó.
Thì Ủy ban Chứng khoán Nhà nước có quyền là ra cái quyết định.
Trong trường hợp hủy bỏ chào bán trái phiếu.
Thậm chí bị xử lý hình sự như vụ việc vừa qua.
Thì các công ty chứng khoán cũng như là ngân hàng có liên quan.
Có bị xem xét xử lý hay không, thưa ông?
Xét về cái góc độ câu chuyện của Tân Hoàng Minh.
Thì rõ ràng là đối với những cái ngân hàng liên quan.
Hoặc các công ty chứng khoán.
Thì về bản chất là vẫn sẽ phải bị ảnh hưởng.
Đầu tiên rõ ràng cái câu chuyện là.
Nếu đứng ra bảo lãnh phát hành hoặc là bảo lãnh thanh toán.
Hoặc hay nói cách khác là sử dụng cái tên tuổi.
Hoặc là cái thương hiệu của chính ngân hàng.
hoặc là công ty trương khoán đó
Để thực hiện cái việc phát hành.
Thì như vậy thì về cơ bản là nhà đầu tư thường sẽ.
Đi theo cái tên tuổi của công ty chứng khoán hoặc ngân hàng đó.
Để đầu tư vào trái phiếu.
Như vậy thì rõ ràng là cái mức độ tín nhiệm của trái phiếu.
Nó cao hay thấp nó sẽ phụ thuộc vào cái người đứng ra bảo lãnh.
Và như vậy thì.
Về bản chất là.
Trong cái vụ việc này thì công ty chứng khoán.
Và ngân hàng phải có trách nhiệm.
Một phần trách nhiệm trong cái việc là đưa ra tư vấn.
Cho khách hàng trong cái việc là đầu tư vào cái trái phiếu.
Của Tân Hoàng Minh.
Vậy các hình thức xử lý căn cứ vào những quy định nào?
Và theo quy định của pháp luật hiện hành.
Thì có trường hợp nào?
Có thể bị xử lý hình sự không, thưa ông?
Tính đến hiện nay thì đối với.
Tại Việt Nam thì chúng ta chưa có.
Những cái vụ việc xử lý hình sự hiện tại.
Và đối với cái nghị định 153 hiện nay.
Thì chúng ta cũng.
Xét về cơ bản thì chúng ta cũng có một số.
Trường hợp như trong đó là có một số.
Sai phạm lớn nhất đó là mục đích sử dụng vốn.
Khi việc phát hành trái phiếu.
Điều này nó sẽ ảnh hưởng đến.
Cái khả năng phát hành và cái thứ hai nữa.
Đó là vi phạm về việc.
Là lợi dụng.
Công bố sai sự thật hoặc là.
Sai mục đích sử dụng vốn thì nó sẽ gây ra.
Nguy hiểm và cũng như là.
Sai cái mục đích ban đầu.
Của việc phát hành trái phiếu.
Thưa ông, trái phiếu doanh nghiệp trong lĩnh vực
Bất động sản so với trái phiếu.
Doanh nghiệp trong các lĩnh vực khác.
Khác nhau ở điểm nào? Chẳng hạn như tính rủi ro của nó.
Rõ ràng là.
Vai trò của công ty chứng khoán và ngân hàng.
Cần phải đầu tiên là cần phải đánh giá được.
Là cái tính rủi ro của cái trái phiếu đó.
Thay vì chúng ta.
Bị ảnh hưởng bởi.
Cái việc là cái mức phí.
Chi trả commission hoa hồng.
Từ các đợt phát hành trái phiếu.
Cái yếu tố thứ hai nữa là.
Cái yếu tố từ rủi ro thanh toán.
Về vai trò nếu trong trường hợp mà.
Những cái khoản trái phiếu.
Mà có tài sản.
Đảm bảo từ cổ phiếu.
Và những cái cổ phiếu đó sẽ được lưu ký.
Tại các công ty chứng khoán hoặc là các ngân hàng.
Như vậy thì rõ ràng là công ty chứng khoán.
Sẽ là cái người quản lý.
Cái tài sản.
Của các nhà đầu tư.
Như vậy thì và trách nhiệm của công ty chứng khoán.
Cũng sẽ thực hiện giải chấp.
Hoặc là thực hiện các biện pháp.
Để giảm thiểu cái rủi ro.
Của việc đầu tư trái phiếu đó.
Như vậy thì đối với công ty chứng khoán.
Cũng phải đánh giá thật kỹ.
Và đưa ra cái định giá cho các tài sản đảm bảo.
Cho nhà đầu tư.
Thưa ông, chỉ trong một thời gian ngắn.
Thị trường chứng khoán và bất động sản.
Xảy ra nhiều vụ việc vi phạm.
Theo ông, phải chăng trước giờ
Chúng ta chưa quan tâm nhiều tới mặt trái.
Của hai thị trường này.
Đối với thị trường chứng khoán nói chung.
Nó bao gồm là thị trường cổ phiếu và thị trường trái phiếu.
Thì đối với thị trường trái phiếu.
Từ trước đến nay thì rõ ràng là chúng ta vẫn trên.
Thị trường sơ cấp.
Và đối với thị trường sơ cấp thì rõ ràng là chúng ta chưa kiểm soát được rủi ro.
Từ cái thị trường này.
Thông lệ và theo cái lộ trình.
Của Ủy ban chứng khoán hiện nay.
Thì chúng ta sẽ bắt đầu là triển khai cái.
Thị trường thứ cấp của thị trường trái phiếu.
Như vậy thì cái tính rủi ro trên thị trường trái phiếu.
Sẽ được đề cao hơn.
Và được quan tâm hơn rất nhiều trong cái thời gian tới.
Và một số cái rủi ro mà hiện nay.
Nhà đầu tư cũng đang bỏ quên đi.
Thì trong đó có ba cái rủi ro cơ bản.
Rủi ro hệ thống, rủi ro từ.
Lãi suất và rủi ro từ.
Thanh khoản của trái phiếu đó.
Và ngoài ra thì chúng ta còn có thêm một cái rủi ro nữa là.
hiện nay thị trường việt nam chúng ta đang thiếu rất nhiều
Đó là rủi ro từ hệ.
Cái tín nhiệm các doanh nghiệp.
Và như vậy thì tôi cho rằng là.
Thời gian tới khi mà chúng ta phát triển.
Và đẩy mạnh hơn cái thị trường thứ cấp.
Trong giai đoạn.
Năm 2022 trở đi.
Thì như vậy thì cái rủi ro về xếp hạng tín nhiệm á.
Khả năng cao là chúng ta sẽ đề cao rất nhiều.
Và như vậy thì sẽ.
Kỳ vọng là chúng ta sẽ có hình thành.
Thêm nhiều cái doanh nghiệp xếp hạng tín nhiệm.
Cho trong cái thời gian tới.
Vậy theo ông, việc xử lý các vi phạm vừa qua.
Có giúp cho hai thị trường này tốt hơn hay không?
Hay sẽ bị ảnh hưởng tiêu cực.
Thị trường trái phiếu đến nay rõ ràng.
Nó vẫn còn là một cái thị trường rất sơ khai.
Trên thị trường Việt Nam.
Như vậy thì với chính chính vì sơ khai.
Cho nên rất là nhiều cái vụ việc đã xảy ra sai phạm.
Và như vậy thì với một cái bối cảnh.
Chúng ta sắp tới sẽ phát triển.
Thị trường thứ cấp của thị trường trái phiếu.
Thì rõ ràng là chúng ta.
Nghiêm minh và xử lý chặt chẽ hơn.
Đây cũng là một trong những cái án điểm.
Để chúng ta có thể triển khai.
Những cái thị trường này trở nên minh bạch.
Với thị trường cổ phiếu thì cũng tương tự như vậy.
Với một cái bối cảnh là chúng ta đang mong muốn.
Để nâng xếp hạng cái thị trường lên nhóm thị trường mới nổi.
Và như vậy thì cái yếu tố minh bạch.
Là một trong những yếu tố.
Mà quyết định rất nhiều.
Trong cái việc mà chúng ta có thể được xem xét nâng hạng hay không.
Như vậy thì với cái việc mà góp phần thanh.
Thanh lọc hoặc là xử lý.
Mạnh đối với những cái trường hợp vừa qua.
Thì tôi cho rằng đây là một cái điều tích cực.
Để chúng ta có những cái điểm cộng.
Cho về xét về mặt định tính.
Đối với các quỹ chỉ số.
Xếp hạng tín nhiệm của chúng ta.
Và cũng như là nâng hạng.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông.
Thưa quý vị, mặc dù tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Cho biết sẽ rà soát.
Làm việc với doanh nghiệp phát hành trái phiếu.
Cơ quan quản lý nhà nước.
Để hoàn trả số tiền đã huy động cho khách hàng.
Theo đúng quy định pháp luật.
Tuy nhiên, hơn 10.000 tỷ đồng.
Là một con số không hề nhỏ.
Trong khi vị lãnh đạo của tập đoàn này.
Đã bị khởi tố bị can.
Bắt tạm giam với tội danh lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Thì việc hoàn trả số tiền cho nhà đầu tư.
Trong thời hạn 15 ngày.
Kể từ ngày đợt chào bán bị hủy bỏ.
Rất khó có thể thực hiện được.
Chúng ta sẽ cùng theo dõi tiếp.
Diễn biến của vụ việc trong những ngày tiếp theo.
Còn bây giờ, tiêu điểm kinh tế xin được tạm dừng tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại.